Thưa quý vị, không khí lạnh đã suy yếu nên trong 2 ngày tới tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục duy trì ít mưa, đêm và sáng trời rét. Trưa chiều có nắng nhiều hơn với mức nhiệt tăng nhẹ lên ngưỡng là 17 đến 26 độ.
Sau đó từ đêm ngày 16 thì khi khối không khí lạnh được tăng cường trở lại thì tại vùng núi sẽ có mưa vài nơi.
Cùng với đó nền nhiệt độ trên khu vực sẽ giảm nhẹ.
Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới cũng chỉ có mưa vài nơi với lượng không đáng kể.
Đêm và sáng trời rét, trưa chiều hưởng nắng với nền nhiệt độ giao động là 23 hai mươi 26 độ.
Riêng khu Tây Bắc có thể cao hơn là từ 26 đến 28 độ.
Và cũng sang tối ngày 16, khi chịu tác động của không khí lạnh tăng cường.
Mưa trên khu vực cũng tăng lên ở diện giải rác, cùng với đó nền nhiệt độ sẽ giảm đi đôi chút.
Tại khu vực Trung Bộ, trong hôm nay và ngày mai.
Từ Thanh Hóa đến khu vực Nghệ An và Hà Tĩnh thì vẫn có mưa vài nơi.
Phần từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế tiếp tục có mưa rông mạnh.
Nhưng cường độ đã giảm đi phần nào khi lượng mưa chỉ còn phổ biến ở mức là từ 50 đến 100 mm, có nơi cao hơn.
Sau đó từ đêm ngày 16, khi chịu tác động của không khí lạnh tăng cường.
Thì tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Vì vậy người dân cần đề phòng với mưa rông với lượng khá có thể xảy ra. Còn phần các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế thì mưa chỉ còn ở diện giải rác.
Khu vực Đà Nẵng đến Phú Yên trong 2 ngày tới vẫn có mưa vừa đến mưa to.
Nhưng lượng mưa có thể giảm đi đáng kể.
Chỉ phổ biến là từ 100 đến 170 mm, có nơi là trên 250 mm.
Phần còn lại, từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận thì chỉ có mưa ở diện giải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất ở khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Đến với vùng cao Tây Nguyên, trong những ngày tới tại đây.
Tục có mưa rông rải rác, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Người dân tại đây cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Cũng như là hiện tượng lũ quét xa lở đất có thể xảy ra.
Do mưa nhiều nên nền nhiệt độ trên khu vực chưa có cơ hội tăng trở lại.
Ngày đêm chỉ ở mức là từ 19 đến 29 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ, trong 3 ngày tới cũng phổ biến là có mưa rào và rông trên diện rộng.
Với nhiều điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to, kèm theo đó là tố lốc và gió giật mạnh.
Ngoài ra thì người dân cũng cần cảnh giác với nguy cơ xảy ra ngập úng ở vùng trũng thấp, khu đô thị.
Khiến cho việc lưu thông gặp khó khăn.
Nền nhiệt tại đây cũng chưa có nhiều biến đổi, trưa chiều là từ 30 đến 33 độ.